Tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng.
Với ASEAN 2020 đã chủ trì buổi làm việc với tùy viên quốc phòng của các nước ASEAN.
Tùy viên quốc phòng, đại diện các nước Nga, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Australia, New Zealand, Ấn Độ và các nước khách mời tại Việt Nam để thông tin về công tác.
Tổ chức hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN ADMM lần thứ 14.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng ADMM cộng lần thứ 7 và các hoạt động liên quan.
Hội nghị ADMM lần thứ 14 và hội nghị ADMM cộng lần thứ 7 sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Từ ngày chín đến ngày 10 tháng 12 sắp tới. Đây là hai sự kiện quan trọng nhất trong các hoạt động.
Hội nghị quốc phòng quân sự của ASEAN do Bộ Quốc phòng Việt Nam chủ trì tổ chức trong năm.
Chủ tịch ASEAN 2020. Tại buổi làm việc, tùy viên quốc phòng và đại diện các nước đã nghe giới thiệu.
Trao đổi về chương trình nghị sự, công tác lễ tân, công tác truyền thông và kỹ thuật và các hoạt động liên quan.
Các nội dung được trao đổi tại cuộc gặp sẽ là cơ sở để các tùy viên quốc phòng báo cáo về nước.
Qua đó góp phần bảo đảm hội nghị ADMM lần thứ 14.
Hội nghị ADMM cộng lần thứ 7 và các hoạt động liên quan đạt được chất lượng tối đa về mọi mặt.